kim ngạch xuất khẩu ước khoảng trên mười triệu usd
vải xuất khẩu chủ yếu từ các tỉnh bắc giang và hải dương

Thú y, Học viện Nông nghiệp Việt Nam, đây chỉ là quảng cáo thổi phồng của các đơn vị kinh doanh nhằm bán được nhiều sản phẩm. Những ngày gần đây, lượng xe vận chuyển quả vải tươi xuất khẩu qua cửa khẩu Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn tăng mạnh. Tính từ ngày 25 tháng 5 đến nay, lượng quả vải tươi xuất khẩu qua cửa khẩu Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đạt trên 40.000 tấn, kim ngạch xuất khẩu ước khoảng trên 10 triệu đô la Mỹ. Vải xuất khẩu chủ yếu từ các tỉnh Bắc Giang và Hải Dương, trung bình mỗi ngày từ 120 đến 140 xe, cao điểm có những ngày lên đến trên 200 xe, tương đương với khoảng 4.000 tấn vải tươi xuất khẩu. Để tạo điều kiện thuận lợi cho việc xuất khẩu quả vải tươi sang Trung Quốc, UBND tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo ngành chức năng tăng cường phối hợp, ưu tiên để giải quyết thủ tục thông quan cho mặt hàng vải thiều xuất khẩu. Tháng 6, mùa thu hoạch rong biển tự nhiên của người dân ven biển huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Năm nay, rong biển được mùa, người dân rất phấn khởi.
Những ngày này, đông đảo người dân ở thôn Thanh Long, xã Tam Quang, huyện Núi Thành ra quân tham gia khai thác rong biển ở gần khu vực biển Dạng.
Rong được người dân dùng thuyền thúng bơi ra vớt đưa vào bờ phơi.
Mỗi người trong một ngày tham gia khai thác được hơn một tạ rong biển, bán cho các thương lái với giá là hơn 500.000 đồng.
Ở thôn Thanh Long, xã Tam Quang có 50 hộ với hơn 100 người tham gia làm nghề rong biển.
Nghề khai thác rong biển phát triển mạnh.
Góp phần tăng thêm thu nhập cho người dân ở các xã miền biển.
Thưa quý vị, A Lưới là một huyện miền núi nằm ở phía tây tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nơi sinh sống chủ yếu của các đồng bào dân tộc thiểu số.
Cuộc sống của người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, những năm trở lại đây, chính quyền địa phương, các tổ chức đoàn thể đã đồng hành đứng ra làm kênh tín chấp.
Giúp các hộ nghèo vay vốn để chăn nuôi trồng trọt.
Từ đó đã có nhiều mô hình làm ăn hiệu quả giúp người dân thoát nghèo.
Ghi nhận sau tại xã A Ngo, huyện A Lưới sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Chị Hồ Thị Tròn ở thôn A Ngo, xã A Ngo.
Trước đây mọi thu nhập của gia đình chị chỉ dựa vào công việc đồng áng.
Lo cái ăn cái mặc hàng ngày đã là điều khó khăn.
Thế nhưng 5 năm trước, được hội phụ nữ xã đứng ra làm kênh tín chấp.
Giúp vay vốn xóa đói giảm nghèo của ngân hàng chính sách hơn 20 triệu đồng.
Chị Hồ Thị Tròn đầu tư mô hình.
Chăn nuôi lợn.
Hiện gia đình chị có hai con lợn nái loại giống heo thịt siêu nạc.
Để phục vụ nhu cầu con giống của bà con.
Đồng thời phát triển thêm lợn thịt bán trên thị trường.
Giúp tạo nguồn thu nhập ổn định.
Mỗi lứa nếu mà heo lứa thì bán ra thì được 5 triệu một lứa.
Mà nếu tôi bán ra, tôi nuôi một đàn heo thịt thì khoảng độ 10 con, 10 con.
Nếu bán ra thì được 20 triệu.
Với chị Hồ Thị Mòi ở thôn Bà Nghi.
Một xã A Ngo.
Con lợn thịt hiện có.
Và thu nhập mỗi năm khoảng 30 triệu đồng.
Là điều mà trước đây chị không dám nghĩ tới.
Sự đồng hành của Hội Phụ nữ xã.
Trong việc đứng ra làm kênh tín chấp vay vốn.
Và sự hỗ trợ kiến thức chăn nuôi.
Từ hội nông dân.
Đã giúp gia đình chị từng bước vượt qua khó khăn.
Gia đình mình nghèo lắm.
Nhờ có hội phụ nữ đứng ra giúp mình vay vốn chăn nuôi.
Giờ mình mới thoát được nghèo.
Trong thời gian vừa rồi thì.
Rất là nhiều chị em đã tiếp cận về nguồn vốn.
Để đầu tư trong phát triển kinh tế của gia đình.
Hiện nay thì cũng rất là nhiều là chị em.
Từ là hộ nghèo.
Đã đăng ký là thoát nghèo bền vững.
Nhờ đó thì cũng tiếp cận được nguồn vốn.
Cho nên là bọn em cũng làm tốt cái điều này.
Để mà làm thế nào thì tốt hơn nữa.
Trong công tác phát triển kinh tế.
Đến nay, xã A Ngo, huyện A Lưới.
đã hỗ trợ cho hơn năm mươi ba hộ nghèo
đến nay xã an ngo huyện a lưới

và cận nghèo
Được vay vốn số tiền 425 triệu đồng.
Để đầu tư các mô hình chăn nuôi trồng trọt.
Xã cũng huy động mọi nguồn lực.
Để ưu tiên đầu tư hạ tầng thiết yếu.
Như đường nội đồng, thủy lợi.
Nhằm tạo điều kiện để người dân.
Đẩy mạnh phát triển sản xuất.
Chính sự đồng hành của chính quyền.
Và các tổ chức xã hội.
Trong việc hỗ trợ định hướng làm ăn.
Sẽ giúp bà con thoát nghèo bền vững.